Ngày 15 tháng 6 tại Hà Nội đã tổ chức thành công hội nghị phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ toàn quốc lần thứ ba do Hội Phẫu thuật Thẩm mỹ Việt Nam tổ chức.
Đây là hoạt động khoa học thường niên được giới chuyên môn mong đợi.
Với sự phát triển mạnh mẽ của chuyên ngành phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ trên thế giới và tại Việt Nam.
Hội nghị là dịp gặp gỡ giữa các chuyên gia phẫu thuật thẩm mỹ trong nước và quốc tế nhằm cập nhật xu hướng thẩm mỹ nội khoa và ngoại khoa mới nhất.
Từ các quốc gia có nền công nghệ thẩm mỹ tiên tiến.
Thảo luận về các yếu tố quan trọng để có kết quả tốt nhất trong phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ.
Chia sẻ các phương thức hữu hiệu để phòng tránh và xử lý tai biến, biến chứng trong thực hành phẫu thuật.
Đây cũng là dịp nâng cao vị thế và uy tín của phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.